Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã chủ trì cuộc họp của tiểu ban.
Cho ý kiến góp ý vào dự thảo báo cáo chính trị và dự thảo báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, bổ sung phát triển năm 2015.
Cùng tham dự cuộc họp có các thành viên tiểu ban văn kiện, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các thành viên tổ biên tập văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Về đánh giá thành tựu kết quả đã đạt được, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, văn kiện của Đại hội 13 không chỉ đánh giá 5 năm mà phải nhìn lại hơn 30 năm đổi mới.
Bám sát các nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 12 đã nêu và đối chiếu với cương lĩnh 2001.
Về mục tiêu phát triển đất nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhấn mạnh mở nhưng phải bám sát cương lĩnh, tập trung vào ba đột phá chiến lược, hạ tầng cơ sở, hoàn thiện thể chế, phát triển nguồn nhân lực, đồng thời tiếp tục nghiên cứu thêm.
Về phương pháp lãnh đạo, Tổng Bí thư Chủ tịch nước yêu cầu cần xử lý, giải quyết tốt các mối quan hệ biện chứng giữa các mặt đối lập ở tầm quốc gia cũng như của một địa phương, một lĩnh vực.
Cương lĩnh 2011 đã nêu 8 mối quan hệ cơ bản, đó là các mối quan hệ giữa kiên định mục tiêu và sáng tạo trong sách lược, vấn đề dân tộc và giai cấp, độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, kinh tế thị trường và định hướng xã hội chủ nghĩa, tăng cường kinh tế đi đôi với phát triển văn hóa, bảo đảm công bằng xã hội ngay trong từng bước và từng chính sách phát triển, mối quan hệ giữa quy mô và chất lượng phát triển, vấn đề lợi ích quốc gia và hội nhập quốc tế.
Nhất trí với nhiều ý kiến phát biểu tại cuộc họp về vấn đề văn hóa con người Việt Nam, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cho rằng con người là tổng hòa các mối quan hệ, vừa là mục tiêu, vừa là động lực phát triển.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước yêu cầu sau cuộc họp này, tổ biên tập khẩn trương, nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo của tiểu ban văn kiện, hoàn chỉnh các dự thảo báo cáo để trình Bộ Chính trị xem xét cho ý kiến chỉ đạo hoàn thiện, trình Hội nghị Trung ương 11 sắp tới.